Địa điểm bắt giữ đối tượng thuộc địa bàn xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên.
Giáp danh với xã Lâm Giang, huyện Văn Yên là nơi xảy ra vụ thảm án.
Cùng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Hán, còn gọi là Hương, sinh ngày 20 tháng 9 năm 1990.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại xã Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là người bỏ trốn cùng đối tượng Hùng sau khi gây án.
Đến 13 giờ cùng ngày, đối tượng đã được dẫn giải về đến công an tỉnh Yên Bái.
Trực tiếp Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh lấy lời khai ban đầu của đối tượng.